Nhiều năm qua, hàng chục hộ dân thôn Vả Thàng, xã Tung Trung Phố, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Luôn phải sống thấp thỏm với nỗi lo sợ sạt lở đá.
Khó khăn về kinh phí xây dựng khu tái định cư khiến cho người dân chưa biết.
Mình còn phải tiếp tục sống trong nỗi lo sợ này đến bao giờ?
Cũng như nhiều hộ dân ở Vả Thàng, căn nhà của gia đình chị Giàng Xeo Chấn nằm tựa lưng vào dãy núi đá.
Tuy nhiên, vài năm trở lại đây, do biến động của địa chất cùng tác động của con người.
Dãy núi đá không còn ổn định như trước.
Cứ thi thoảng lại có tảng đá lớn trên núi đột ngột lan xuống khu dân cư phía dưới.
Từ ngày hòn đá tảng này lăn xuống, đêm nào có mưa to tôi không dám ngủ ở nhà nữa.
Phải qua nhà hàng xóm ngủ, mong nhà nước bố trí chỗ ở mới cho an toàn hơn.
Thôn Vả Thàng hiện có 54 hộ dân thì có 23 hộ sống dưới chân núi, thường xuyên bị đe dọa vì đá lở.
Từ khi xảy ra sự việc, các đoàn công tác của huyện Mường Khương cũng như tỉnh Lào Cai.
Đã đến kiểm tra và xây dựng phương án di chuyển người dân.
Đến khu tái định cư mới.
Tuy nhiên sau nhiều năm, dự án vẫn chưa được triển khai.
Người dân vẫn hàng ngày sống trong cảnh thấp thỏm lo âu.
Với cái nguồn lực của huyện cũng như cái nguồn lực của nhân dân thì cũng chưa đảm bảo được cái việc di chuyển đến cái nơi an toàn.
Hiện nay qua nắm bắt tình hình, kiểm tra, đánh giá, rà soát các điều kiện.
Thì chúng tôi nhận thấy rằng cái việc di chuyển các cái 23 hộ dân.
Thôn Bản Thàng đến nơi ở mới là rất cần thiết.
Đảm bảo ổn định cuộc sống người dân, đặc biệt là phòng tránh các cái rủi ro về thiên tai gây ra ở cái khu vực nơi này.
Theo Ủy ban nhân dân huyện Mường Khương, khó khăn lớn nhất của huyện để thực hiện xây dựng khu tái định cư là kinh phí.
Do đó, huyện đã xây dựng dự án di dân khẩn cấp thôn Vả Thàng có mức đầu tư 17 tỷ đồng.
Thời gian thực hiện trong 2 năm 2018 và 2019, đề xuất với tỉnh để xin kinh phí triển khai.
Trước mắt để tránh thiệt hại đáng tiếc xảy ra, đặc biệt vào những ngày mưa lớn.
Chính quyền các cấp thường xuyên cử cán bộ, vận động người dân di chuyển tạm thời đến nơi ở khác.